Đêm Sài Gòn, khi cả thành phố đang dần đi ngủ, ở ngoài kia, trong cơn mưa, những chuyến xe cấp cứu vẫn ngược xuôi để níu lấy hy vọng của sự sống.
Và đây cũng là hành trình của một chuyến xe như thế, chuyến xe cấp cứu trong đêm mưa. 21 giờ trong cơn mưa nặng hạt tại Bệnh viện Dã chiến điều trị COVID số 12, bệnh nhân nữ 65 tuổi mắc COVID-19 nhập.
Viện vào ngày 16 tháng 8 năm 2021. Ngày 23 tháng 8, sau 4 ngày thở HFNC, bệnh nhân đã có diễn biến chuyển.
Nặng, thể trạng mệt, ho có đờm, thở nhanh nông, co kéo cơ hô hấp, cần chuyển viện khẩn.
Kiếp trực khu cấp cứu đã khẩn trương liên hệ tới tất cả các bệnh viện tuyến trên để kịp chuyển bệnh nhân đến điều trị.
sau hơn một giờ đồng hồ liên hệ bệnh viện nhân dân một trăm mười năm đã đồng ý tiếp nhận bệnh nhân
Đã đồng ý tiếp nhận bệnh nhân. Ở này dễ chịu không cô? Dễ chịu. Cái nó dễ chịu.
Bác sĩ Trương Thế Đại và điều dưỡng Phạm Văn Võ đã sẵn sàng cho hành trình hy vọng của bệnh nhân.
Sau 30 phút ngỡ như dài vô tận, bệnh nhân đã được chuyển đến Bệnh viện Nhân dân 115, được chuyển viện và hỗ trợ kịp thời.